Là địa phương có người đồng bào dân tộc thiểu số chiếm tỷ lệ cao gần 30%, đời sống còn nhiều khó khăn.
Cộng với nhiều phong tục tập quán lạc hậu khiến trước đây tình trạng tảo hôn trở thành vấn nạn của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, với nhiều giải pháp tích cực và đồng bộ, những năm gần đây, địa phương này đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trong công tác phòng chống nạn tảo hôn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã An Khương.
Huyện Hớn Quảng, một xã trước đây vốn nóng về tình trạng tảo hôn.
Xã An Khương có 1.576 hộ dân với gần 74.000 nhân khẩu thì có tới hơn 61% là người dân tộc thiểu số.
Và đông nhất là người đồng bào dân tộc Xê Tiêng, một dân tộc bản địa.
Người Xê Tiêng ảnh hưởng bởi văn hóa của chế độ mẫu hệ, con cái mới 14, 15 tuổi đã được bố mẹ gả chồng.
Để yên bề gia thất, có thêm người phụ giúp việc gia đình. Một nguyên nhân.
Khác là do cuộc sống còn khó khăn, trình độ hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Chính vì thế trước đây, mỗi năm nơi đây có hàng chục đôi trai gái người Xê Tiêng trở thành vợ chồng.
Khi chưa đủ độ tuổi kết hôn.
Cùng với đó là tình trạng hôn nhân cận huyết thống giữa con cô con cậu do quan niệm hủ tục lạc hậu cũng thường xuyên xảy ra.
Năm 2009, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã An Khương cùng Ban dân số kế hoạch hóa gia đình, Ban tư pháp xã.
Thành lập câu lạc bộ phòng chống nạn tảo hôn xã An Khương với 30 hội viên phụ nữ tham gia.
Nhiệm vụ chính của câu lạc bộ là phối hợp với trạm y tế, tư pháp tổ chức thường xuyên các buổi sinh hoạt.
Nói chuyện tập trung hoặc đi xuống tận từng gia đình để vận động, thuyết phục.
Cũng có trường hợp như nãy tôi nói ban đầu là nói là con tôi sanh ra thì tôi muốn gả như nào tôi gả.
Chứ mắc mới liên quan gì đến nhà nước mà mấy chị đến đây mấy chị nói. Tôi đẻ con tôi ra tôi biết tôi.
Biết cách nuôi, biết cách dạy chứ đâu.
Phải tôi không biết cách dạy đâu mà cần gì mấy anh chị nói.
Nhưng mà đoàn cũng cố gắng là khắc phục, nói cứ giải thích cho gia đình hiểu.
Thì dần dần thì mình nói ban đầu thì đầu tiên người ta nóng giận, người ta nói vậy thôi.
Nhưng mà khi mình nói từ từ rồi người ta nghĩ ra là mình nói cái đó đúng thì lúc đó người ta mới nghe theo.
Ngoài việc cung cấp cho bà con những kiến thức về sức khỏe sinh sản, các biện pháp phòng tránh thai an toàn.
Câu lạc bộ phòng chống tảo hôn xã An Khương còn cung cấp những quy định của pháp luật về vấn đề tảo hôn.
Từ khi đi vào hoạt động, câu lạc bộ đã phát huy hiệu quả, giúp tỷ lệ tảo hôn ở xã An Khương giảm rõ rệt.
Nói mà không có 100% là không đúng. Xã An Khương cũng công nhận là trong thời gian qua cũng còn.
Nhưng mà cái tình trạng tảo hôn nó không đặc biệt nghiêm trọng như lúc trước.
Hoặc là cái tình trạng mà trùng huyết thống là hiện tại là trùng huyết thống là ở xã An Khương là đặc biệt không còn.
Còn riêng có áo thôn nữa còn kể cả người Kinh và người đồng bào đều có hết.
Nhưng mà cái độ tuổi mà nằm trong cái tảo hôn nó không phải là mang tính chất là 3-4 tuổi mà chỉ còn vài ba tháng.
Thì cơ bản đến thời điểm này thì xã An Khương thì cũng không có xảy ra cái vấn đề nặng về cái tảo hôn quá độ tuổi.
Nhưng dưới 16 tuổi là không có trường hợp nào.
Hiện nay câu lạc bộ phòng chống tảo hôn xã An Khương vẫn tiếp tục đẩy mạnh việc tuyên truyền.
Vận động người dân và kết nạp thêm nhiều thành viên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Có thể nói cùng với công tác đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Thì việc thành lập những mô hình như câu lạc bộ này đã mang lại hiệu quả tích cực tại địa phương.